Thưa quý vị khán giả, mỗi dịp nghỉ lễ thì bên cạnh nhu cầu sum họp với người thân và gia đình.
Thì nhiều người cũng lựa chọn là đi du lịch đến với những vùng đất mới để trải nghiệm và tận hưởng không khí trong lành.
Sau những ngày làm việc vất vả.
Đáp ứng yêu cầu đó thì các công ty lữ hành cũng đưa ra rất nhiều những chương trình khác nhau.
Để du khách có thể lựa chọn. Và cũng có những gia đình thì tự chủ phương tiện.
Và tự mình đi đến các địa điểm du lịch để khám phá với rất nhiều hoạt động trải nghiệm thú vị.
Dịp nghỉ lễ năm nay, dự kiến lượng khách tăng đột biến, cơ sở cắm trại của chị Hương đã sớm tất bật chuẩn bị.
Mọi mặt để đón khách.
Hiện lượng khách đặt lịch tham gia trải nghiệm cắm trại đã gần như kín lịch 5 ngày nghỉ lễ.
Chính vì vậy, công tác chuẩn bị tiếp đón có ý nghĩa rất quan trọng.
Đảm bảo du khách có những hoạt động trải nghiệm thích thú, đáng nhớ nhất.
Mọi thiết bị đều được kiểm tra kỹ càng, công tác trang trí được triển khai nhanh chóng.
Sau khi nhận được thông tin từ những đoàn khách thì bên mình sẽ chuẩn bị đón tiếp khách hàng tại cổng.
Sau đó rồi trà và hoa quả chào mừng khách hàng.
Và sắp xếp khu vực ăn uống, lều trại cho khách đã đặt trước.
Cùng với đó, bên mình cố gắng tạo lập lên những hoạt động trải nghiệm phù hợp với từng lứa tuổi.
Như trẻ em thì sẽ có khu vui chơi trẻ em.
Và người lớn thì sẽ có một khu câu cá.
Vào buổi tối bên mình có hoạt động lửa trại chung, gắn kết mọi người.
Mọi người sẽ ấm cúng và nói chuyện trò chuyện với nhau vào buổi tối.
Chị Hoa ở Thái Bình lựa chọn cùng gia đình du lịch nghỉ lễ sớm vài ngày.
Bởi chị mong muốn gia đình có những phút giây quây quần thật yên bình.
Đến với tỉnh Quảng Ninh, sau khi khám phá các vẻ đẹp của bãi biển nơi đây.
Chị quyết định lựa chọn hình thức cắm trại làm hoạt động kết thúc chuyến đi.
Đây là cách giúp các thành viên hòa mình vào thiên nhiên.
Hít thở không khí mát lành và tận hưởng kỳ nghỉ một cách trọn vẹn.
Một xu hướng du lịch trải nghiệm mới đang được nhiều người yêu thích.
Gia đình mình lựa chọn đi trước cái thời gian là 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Tại vì mình thấy là nếu mà mình đi tầm cái dịp lễ như thế thì nó sẽ rất là đông.
Nên là mình đã đi lùi lại vài ngày để gọi là gia đình thoải mái.
Gọi là sinh hoạt cũng như là vui chơi nó thoải mái hơn.
Như mình thấy thì nếu mà cả gia đình cùng đi vui chơi như thế này.
Thì sẽ gắn kết tình cảm gia đình hơn, vui vẻ hơn và đưa trẻ con đi chơi.
Thì gia đình cũng như là các con chơi với nhau thì nó sẽ vui hơn.
Camping cắm trại, rồi gần đây nữa glamping.
Lượng cao hơn. Thì thực chất nó đều là mô hình kinh doanh du lịch.
Thì trong đấy có những cái trải nghiệm khác biệt.
Bởi vì mỗi một thời điểm nó có những cái coi như là thăng hoa của mỗi một mô hình du lịch.
Thì bây giờ thời điểm này nó có những mô hình như các khu nghỉ dưỡng chuyên biệt.
Rồi các khu glamping, khu cắm trại.
Thế thì thật sự cũng như nó đều là những mô hình cũng như là tạo nên cái sự phong phú của du lịch Việt Nam.
Khác với chị Hòa, chị Hồng lại quyết định lựa chọn bộ môn treo sắt.
Để cùng người bạn nước ngoài.
Có những trải nghiệm mới mẻ trên Vịnh Hạ Long.
Lần đầu trải nghiệm bộ môn này, chị Hồng có phần bỡ ngỡ nhưng cũng rất hào hứng.
Trước khi xuống nước, chị sẽ được các bạn hướng dẫn tại đây trang bị áo phao.
Hướng dẫn cách sử dụng thuyền sáp và một số kỹ năng cơ bản.
Đây là một người bạn của mình ở nước ngoài và bạn ấy đến đây du lịch.
Thì mình dẫn bạn ấy đi trải nghiệm các hoạt động mới.
Và chèo SUP cũng là một trong những trải nghiệm rất là thú vị tại Hạ Long.
Nên là anh ấy cũng rất là thích những cái môn thể thao dưới nước.
Vịnh Hạ Long được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Và một trong 7 kỳ quan thiên nhiên của thế giới.
Nên là mình cũng muốn đưa bạn ấy đến đây để trải nghiệm khám phá.
Và xem là cái vẻ đẹp đấy nó kỳ thú đến như thế nào.
Chèo SUP thực ra nó là một môn trải nghiệm khá là mới ở Việt Nam.
Thì nó mới có mặt cách đây khoảng vài năm thôi.
Đặc biệt cái là nó là cái môn thể thao dưới nước hoàn toàn.
Và nó khác kayak ở cái chỗ là mình có thể sáng tạo rất nhiều nội dung ở trên nó.
Ví dụ như cái sắp đơn giản là mình có thể mình đứng được, mình ngồi được hay là mình quỳ, mình trèo đều được cả.
Và cái hay nữa của nó là mình chơi theo nhóm càng vui.
Nên là rất nhiều người là khi tiếp xúc với môn này họ rất là hứng thú.
Và họ là muốn trải nghiệm lại lần thứ hai đến ba nữa.
Trong suốt quá trình du khách trải nghiệm chèo SUP trên Vịnh Hạ Long.
Sẽ luôn có hướng dẫn viên đi cùng, hướng dẫn và đảm bảo an toàn.
Việc được trực tiếp chèo sắp ra vịnh, ngắm nhìn không gian, cảm nhận không khí tại đây.
Cũng là một trải nghiệm hấp dẫn.
Mới lạ với nhiều du khách trong dịp nghỉ lễ năm nay.
Tuy nhiên, du khách khi tham gia trải nghiệm cũng cần chú ý tuân thủ một số nguyên tắc.
để đảm bảo trải nghiệm an toàn.
Cơ bản nhất khi xuống nước đó là tư thế ngồi.
Thì các bạn sẽ được hướng dẫn trên bờ là tư thế ngồi chuẩn nhất để đảm bảo thăng bằng.
Và khi mà xuống nước rồi là sẽ có những tư thế mà các bạn sẽ được hướng dẫn tiếp theo.
Để đảm bảo mà khi xe.
Sẽ không ai bị ngã hay bị lật.
Và khi các bạn muốn bơi hay là muốn trải nghiệm các hoạt động khác dưới biển.
Thì bên mình sẽ tiếp tục hướng dẫn và sẽ đi kèm các bạn.
Mình sẽ giới hạn trong cái khoảng phạm vi nhất định.
Ví dụ như khi mình trèo ra biển phía này này.
Sẽ có một khoảng nhất định là mình được trèo.
Mình không được phép trèo xa quá khỏi cái giới hạn đấy.
Để đảm bảo là không có cái trường hợp bất trắc xảy ra cả.
Cái con nước ở đây thì cũng khiến cho mình cũng cảm giác là hơi chênh vênh một tí.
Tuy nhiên là mình đã có mặc áo phao rồi nên là mình cũng không còn sợ hãi nữa.
Và bọn mình cũng buộc dây vào chân.
Cái sấp nó có một cái dây để mình buộc vào.
Nên là kể cả là có rơi xuống nước thì mình cũng sẽ rất là gần SUP.
Và có thể bám vào như một cái phao.
Là địa phương có rất nhiều không gian thiên nhiên rừng núi, hồ đẹp.
Quảng Ninh đã và đang hình thành nhiều địa điểm lý tưởng.
Cho xu hướng du lịch trải nghiệm mới.
Thay vì đến những nơi tấp nập đông người vào những dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5, rất nhiều du khách đã tìm về các địa điểm du lịch trải nghiệm.
Để được hòa mình với thiên nhiên.
Điều này chứng tỏ rằng ngành du lịch trải nghiệm đang có những tác động tích cực.
Đến môi trường và cộng đồng địa phương.
Từ đó giúp tạo ra một hành trình du lịch ý nghĩa và bền vững hơn.
Đối với một điểm du lịch cộng đồng thì ngoài cái tính chất của họ.
Dùng cái homestay để kinh doanh ra mà cộng đồng họ cùng hợp sức với nhau.
Cùng tổ chức những mô hình cắm trại hoặc mô hình camping chẳng hạn.
Thì nó đều là những cái mang lại nguồn lợi, cái quyền lợi cho cộng đồng.
Và cộng đồng làm chủ thì cũng có thể đáp ứng được cái nhu cầu của du lịch cộng đồng.
Thì tôi nghĩ rằng cái mô hình đấy hoàn toàn phù hợp.
Và chắc chắn là 2, 3 năm tới thì mô hình này sẽ ngày một thu hút khách nhiều hơn.
Thực tế cho thấy, ngành du lịch trải nghiệm đang trở thành một trong những lĩnh vực phát triển nhanh.
và đang thu hút sự quan tâm của rất nhiều du khách khi đến với tỉnh Quảng Ninh.
Các hoạt động du lịch trải nghiệm đang trở thành xu hướng phổ biến.
Tạo ra những trải nghiệm khác biệt và độc đáo cho khách du lịch.
Những hoạt động như du lịch mạo hiểm, leo núi, lặn biển hay tham quan các vùng quê.
đang được rất nhiều khách du lịch yêu thích và lựa chọn.
Điều này chứng tỏ rằng du lịch trải nghiệm không chỉ đơn thuần là việc đi du lịch.
Mà còn là một trải nghiệm hoàn toàn mới mẻ.
Đưa khách du lịch đến với những trải nghiệm độc đáo và không thể tìm thấy ở bất kỳ đâu khác.